Thưa quý vị, hệ thống đường sắt đô thị hiện đại hay còn gọi là metro được Thành phố Hồ Chí Minh xác định là định hướng phát triển trọng tâm.
Nhằm tạo bộ mặt mới cho giao thông đô thị, đáp ứng kịp thời nhu cầu phát triển đô thị.
Rút kinh nghiệm tuyến metro số 1 gặp nhiều vướng mắc phát sinh sau khi khởi công, dẫn đến kéo dài hàng chục năm ròng rã.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có những giải pháp linh hoạt và phù hợp khi chuẩn bị thực hiện tuyến metro số 2 Bến Thành Tham Lương.
Những thay đổi về cơ chế vốn, hình thức giải phóng mặt bằng được triển khai sáng tạo đã giúp tiến độ chuẩn bị cho dự án thông suốt hơn.
Bảo đảm khởi công đúng kế hoạch đề ra.
Đây là nội dung chính trong phần vấn đề và dư luận tuần này.
Mở đầu như thường lệ, xin mời quý vị theo dõi phần điểm lại những tin tức đáng chú ý tuần qua.
Nhân dịp tháng công nhân.
nhân dịp thắng công nhân năm hai nghìn mười sáu
Liên đoàn Lao động tp Hcm đã tổ chức chương trình cảm ơn người lao động.
Nhằm tôn vinh những giá trị đóng góp tích cực của lực lượng cán bộ, đoàn viên, người lao động.
Vào quá trình phát triển của thành phố.
Công nhân lao động được biểu dương, đại diện cho hơn 1,4 triệu đoàn viên công đoàn và công nhân.
Người lao động của thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là những tấm gương tiêu biểu, có vai trò tiên phong đi đầu, hăng hái thi đua lao động, sản xuất.
Có những sáng kiến ứng dụng vào hoạt động sản xuất của doanh nghiệp.
Chương trình cảm ơn người lao động cũng là dịp để đại diện công nhân, người lao động bày tỏ tâm tư.
Nguyện vọng các sở ngành và công đoàn thành phố có những chính sách, cách hỗ trợ phù hợp.
Để nâng cao chất lượng đời sống của người lao động, mang lại hiệu quả lao động sản xuất.
Đóng góp vào sự phát triển chung của thành phố Hồ Chí Minh.
Hai đội tuyển đến từ 21 quận huyện và thành phố Thủ Đức thuộc thành phố Hồ Chí Minh đã tham gia hội thi.
Nghiệp vụ chữa cháy, cứu nạn, cứu hộ.
Tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy cấp thành phố.
Các đội trải qua hai nội dung thi, lý thuyết và thực hành, gồm hoạt động chữa cháy.
Cứu người và di chuyển tài sản tại loại hình nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Hội thi góp phần tạo khí thế thi đua sôi nổi trong phong trào toàn dân tham gia phòng cháy chữa cháy.
Cùng trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm, nâng cao kiến thức về công tác phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt là bổ sung kỹ năng xử lý tình huống.
Từ đó góp phần đưa hoạt động của các tổ liên gia đi vào thực chất.
Phát huy hiệu quả phương châm 4 tại chỗ tại khu dân cư.
Kết thúc hội thi, đội đạt giải nhất đại diện cho thành phố Hồ Chí Minh.
Tham dự vòng thi thứ hai cấp khu vực tổ chức tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Góp ý tại chương trình, các doanh nghiệp đóng góp nhiều ý kiến xung quanh các dự án.
Dự thảo luật đang được sửa đổi như luật việc làm, luật bảo hiểm xã hội.
Luật công đoàn và các chính sách của tp hcm.
Như thay đổi cách tính thuế thu nhập cá nhân, các điều kiện hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Nghiên cứu chính sách hỗ trợ để công nhân, người lao động tiếp cận được dự án nhà ở xã hội.
Chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp là dịp để lãnh đạo thành phố, công đoàn thành phố.
Gặp gỡ, lắng nghe những chia sẻ, góp ý của các doanh nghiệp để kịp thời đề xuất.
Hỗ trợ, tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp trong hoạt động sản xuất và chăm lo cho người lao động.
quỹ ba nhân dân quận một tp hcm

Chính thức thí điểm thu phí cho thuê một phần vỉa hè tại 11 tuyến đường khu vực trung tâm.
Các tuyến đường này đều bảo đảm điều kiện rộng ít nhất 3 mét, trong đó có 1,5 mét dành cho người đi bộ.
Người dân có thể tra cứu từng tuyến đường để biết thêm thông tin về mục đích sử dụng.
Diện tích sử dụng và mức đóng phí tại phần mềm.
Sau khi đăng ký hồ sơ trong 3 ngày, cơ quan chức năng sẽ duyệt phương án.
Chuyển mã QR đến người dân đóng phí sử dụng.
Hiện đã có hơn 40 hộ gia đình đăng ký thuê một phần vỉa hè để kinh doanh dịch vụ, mua bán hàng hóa.
Việc thí điểm sẽ kéo dài đến hết tháng 9 2014.
Sau quận 1, các quận 5, quận 10 hay quận 12 sắp triển khai hình thức cho thuê này.
Tại nhiều tuyến đường đủ điều kiện trên địa bàn.
Mức thu phí được thành phố áp dụng dựa trên giá đất bình quân tại 5 khu vực.
Ở nội thành sẽ cao hơn ngoại thành.
Trong đó mức thấp nhất cho hoạt động giữ xe là 50.000 đồng.
Cao nhất 350.000 đồng trên một mét vuông mỗi tháng.
Các hoạt động khác sẽ áp dụng từ 20 đến 100 ngàn đồng trên một mét vuông một tháng.
Trong mạng lưới đường sắt đô thị theo quy hoạch của tp hcm.
Và tương lai là tuyến số 5, 3B, 4 và 6.
Tạo thành hệ thống đường sắt đô thị thuận lợi.
Trung chuyển hành khách dọc theo trục Đông Tây vào trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Góp phần quan trọng trong việc giảm tình trạng ủng tắc.
Tai nạn giao thông và cải thiện môi trường đô thị dọc tuyến.
Với tầm quan trọng đó, tuyến metro số 2 được thành phố Hồ Chí Minh rất quan tâm.
Nhiều cơ chế, cách làm chủ động linh hoạt được vận dụng.
Giúp tiến độ triển khai dự án hạ tầng trọng điểm này đang đi theo kế hoạch đề ra.
Đáp ứng mục tiêu khởi công dự án trong năm sau.
Đối với quá trình triển khai dự án về hạ tầng giao thông.
Khâu được xem là cốt lõi ảnh hưởng trực tiếp đến tiến độ thi công.
Đó là công tác giải phóng mặt bằng.
Sớm có mặt bằng sạch, việc thi công được chủ động hơn và ngược lại.
Nhận rõ thực tế này, ngay từ khi bắt đầu triển khai thực hiện dự án.
Ban quản lý đường sắt đô thị tp hcm đã chủ động phối hợp chặt chẽ.
Cùng chính quyền 6 quận dự án đi qua.
Nhiệm vụ trọng tâm là sớm vận động người dân hiểu.
Ủng hộ dự án giao thông đô thị trọng điểm của thành phố.
Từ đó đồng thuận phương án bồi thường để bàn giao mặt bằng cho chủ đầu tư.
Căn nhà của ông Lê Văn Vũ nằm ngay vị trí mặt tiền đắc địa.
Trên đường Cách mạng tháng 8, trung tâm quận 3.
Sau khi hiểu rõ tầm quan trọng của dự án giao thông trọng điểm sắp đi qua.
Ông đã đồng thuận với phương án đền bù là một trong những hộ sớm bàn giao mặt bằng.
Cho chính quyền địa phương.

Dù bị sụt giảm nguồn thu nhập lớn từ việc cho thuê mặt bằng.
Nhưng cũng vì cái chung, vì bộ mặt đô thị thành phố.
Ông Đặng Huy Hoàng cũng sớm bàn giao mặt bằng cho địa phương từ đợt đầu.
Thấy được cái thông tin này, người ta giải phóng đường để người ta làm metro thì thôi cũng tốt.
Mình đi trước đi, có làm sao đâu.
Nói cái chủ trương của nhà nước một khi đã làm chẳng qua là chỉ có sớm muộn mà thôi.
Đợi có kinh phí, đợi đất nước có tiền là làm thôi.
Chứ không có ấy được.
Đường xá thì nhỏ quá cũng không được.
Dân số thì càng ngày càng lớn, mật độ xe cộ thì càng ngày càng đông.
Đường thì nó đâu có nở ra được đâu.
Dân phải hỗ trợ cho một tay giải phóng cho nó nhanh này nọ thôi.
Trên địa bàn quận 3 có tất cả 112 trường hợp.
Gồm 95 hộ gia đình, cá nhân và 17 tổ chức bị ảnh hưởng.
Bởi dự án xây dựng tuyến metro số 2.
Trong đó có 43 trường hợp có đất bị thu hồi toàn bộ.
Và 69 trường hợp thu hồi một phần đất.
Tổng diện tích đất cần để thực hiện dự án là hơn 26.000 m2.
Trong đó diện tích cần bồi thường, giải phóng mặt bằng khoảng 7.166 m2.
Ủy ban nhân dân quận 3 đã tiếp nhận đất, mặt bằng của 57 trường hợp, đạt tỷ lệ 80.
Tổng cái trường hợp mà bị ảnh hưởng dự án tuyến metro số 2 trên địa bàn phường 10.
Có 68 trường hợp.
Đến thời điểm này thì đã bàn giao trống cho dự án là 52 trường hợp.
Thì trong đó là 42 trường hợp là cá nhân.
10 trường hợp là tổ chức.
Thì hiện nay nó còn.

Chuẩn bị bàn giao.
Trước ngày 30 tháng 5.
Cụ thể trong 16 trường hợp này thì có 8 trường hợp.
Đã nhận đầy đủ các chế độ chính sách.
Về công tác bồi thường.
8 trường hợp này cũng đã có cái chấp hành.
Và có cái cam kết thì sẽ thực hiện trước ngày 30 tháng 5.
Về công tác bàn giao mặt bằng cho dự án.
Ủy ban nhân quận, Hội đồng bồi thường quận.
Có cái cùng với phường.
Để có cái tiếp tục tháo gỡ.
Với 8 trường hợp mà còn vướng.
Các nội dung pháp lý.
Hoặc là những cái nội dung về cái việc mà.
Do cái phát sinh thừa kế.
Của nội bộ gia đình.
Thì 8 trường hợp này sẽ có quan tâm nhiều hơn.
Trong cái thời gian sắp tới.
Tuyến metro số 2 Bến Thành Tham Lương.
Có đặc điểm phần lớn tuyến là đi ngầm.
Nên thi công rút bài học kinh nghiệm.
Từ tuyến metro số 1.
Công tác bồi thường giải phóng mặt bằng được thực hiện sớm.
Tiến hành di dời các công trình tiện ích.
ra hai bên nhà ga

Sau này bàn giao mặt bằng sạch cho nhà thầu.
Để bảo đảm tiến độ.
Cũng như tránh việc khiếu nại từ các nhà thầu.
Nhờ chủ động triển khai sớm.
Nên đến nay, tỷ lệ bồi thường giải phóng mặt bằng.
Của toàn dự án đã đạt hơn 90%.
Trong đó một số quận.
Đã hoàn thành 100% mặt bằng.
Như quận 1, quận 10, Tân Phú, quận 12.
Tháng 6 2013.
Ban quản lý đường sắt đô thị.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Chính thức khởi công gói thầu đầu tiên.
Về di dời hạ tầng kỹ thuật.
Của dự án Metro số 2 Bến Thành Tham Lương.
Đánh dấu bắt đầu giai đoạn.
Di dời các công trình hạ tầng kỹ thuật.
Của dự án được thực hiện.
Trong khoảng thời gian 20 tháng.
Tại 12 vị trí dọc tuyến.
Với tổng kinh phí khoảng 1.000 tỷ đồng.
Trong giai đoạn 1.
Thi công xây dựng hệ thống cấp và thoát nước.
Điện cao thế 110 kV.
Bố trí một lần vào hành lang 5 m.
Hai bên hông nhà ga ngầm, nhà ga trên cao.
Và di dời tạm các công trình điện.
Trung thế và hạ thế.
Công trình viễn thông cũng vào hành lang 5 m.
Sang giai đoạn 2.
Thi công di dời tái lập ngầm vĩnh viễn.
Công trình điện trung và hạ thế.
Công trình viễn thông vào hào kỹ thuật ngầm.
Được bố trí trên bản nắp.
Đến các nhà ga ngầm.
Bảo đảm phục vụ thiết kế.
Cảnh quan đô thị hiện đại.
Toàn bộ các công trình hạ tầng kỹ thuật.
Đều được ngầm hóa.
Hiện tại gói thầu này nó gồm có.
Trung thế và cao thế và hạ thế.
Tuy nhiên ở cái hạng mục.
Trung thế và hạ thế.
Thì nó còn phụ thuộc vào các nhà thầu thi công.
Phần thoát nước nên chúng tôi phải chờ.
Bởi vì theo cái thiết kế thì chúng tôi ở trên.
Riêng cái hạng mục Cao Thế.
Là nó độc lập.
Nó không có liên quan đến các cái hạng mục kia.
Cho nên nhà thầu tranh thủ để triển khai sớm.
Thì đối với cái.
Hạng mục này á, nó có những cái.
Đặc thù sau thứ nhất là cái phần cáp ngầm.
Nó được đặt ở dưới độ sâu là 2,4 m.
So với cái mặt cốt hiện hữu.
Ở trên đường.
Chính vì vậy cho nên trong cái quá trình mà.
đào đất để đào mương
Đào đất để đào mương.
Đặt cái cáp ngầm xuống.
Thì nó có rất nhiều cái rủi ro.
Chính vì vậy đó là những cái mà nhà thầu cần phải tập trung nhất.
Đó là chúng tôi tập trung vào.
Cái công tác.
Chống sạt vào.
Tầm vách giống như là đóng cửa La Sen.
Để đảm bảo được cho.
Các hộ dân lân cận những công trình xung quanh.
Cũng như là những cái xe.
Mà nó sẽ di chuyển sát bên.
Hạng mục của mình.
Đó là cái yếu tố quan trọng.
Theo chủ đầu tư, điểm thuận lợi của tuyến metro số 2.
Là ngay từ trong năm 2023.
Toàn bộ nhà thầu thi công.
Các hạng mục di dời kỹ thuật cấp thoát nước.
Viễn thông, điện đã được tuyển chọn.
Qua hình thức đấu thầu đúng quy định.
Nhờ đó, bước sang năm 2014.
Các nhà thầu đã triển khai nhân lực thi công.
Đồng loạt trên công trường.
Cái tuyến metro số 2 thì đi dọc.
Theo cái trục đường từ Bến Thành, Phạm Hồng Thái.
Cách mạng 8 Trường Chinh.
Và ra đến.
Nút giao Cộng Hòa và quẹo vào đề Tham Lương.
Thì tuyến số 2 đi qua cái trục.
Xuyên tâm của thành phố.
Với cái mật độ giao thông lớn.
Thì cái việc thi công thì nó sẽ gặp những cái khó khăn.
Về việc tổ chức phân luồng giao thông.
Đảm bảo an toàn giao thông.
Cũng như là đảm bảo cái an toàn của nhà dân.
Tại vì tất cả công trình hạ tầng kỹ thuật đều được di dời.
Sang hai bên nhà ga.
Thì sát nhà dân thì cần phải có cái điều phối.
Về giao diện giữa các nhà thầu.
Sáu nhà thầu chính.
Và các 6 đơn vị cấp thoát nước.
Điện, chủ sở hữu.
Cũng như là 12 đơn vị viễn thông.
Thì chúng tôi phải điều hành đồng bộ giao diện.
Thì đó là một cái thách thức.
Nhưng mà chúng tôi tin tưởng rằng với cái năng lực chuyên nghiệp.
Của các nhà thầu cũng như là các cái kinh nghiệm.
Đúc kết được từ các dự án tương tự.
Như tuyến metro số 1.
Chúng tôi tự tin sẽ có thể điều hành tốt.
Cái công tác thi công trong năm 2024.
Mật độ giao thông cao.
Gần như 24 trên 24 giờ.
Xuyên suốt trục đường dự án đi qua.
Nên tiến độ thi công di dời.
Hạ tầng kỹ thuật nhiều vị trí nhà ga.
Bị ảnh hưởng đáng kể.
Theo giấy phép thi công của Sở Giao thông Vận tải.
Thời gian thi công chủ yếu vào ban đêm.
Từ 20 giờ.
Đến 5 giờ sáng hôm sau.
Tại vị trí nhà ga S10 Phạm Văn Bạch.
Số 682A đường Trường Chinh.
Phường 15, quận Tân Bình.
Các công nhân, kỹ sư đang tập trung cao độ.
Vận hành thiết bị thi công hạng mục.
Vừa cấp nước và thoát nước.
Các công đoạn được tiến hành một cách cẩn thận.
Bảo đảm mọi thứ hoạt động trơn tru.
Và an toàn.
Đang thi công phần.
Và cấp nước song song với nhau.
Trong cái hiện thời là mình đang thi công.
Trong cái phần.
Trong cái vỉa hè.
Và về việc thi công ở đây.
Là mình cũng thi công sắp xong.
Ở trong cái phạm vi vỉa hè.
Của cái hạng mục thoát nước rồi.
Và mình cũng đã làm được 50.
Khối lượng.
Cho hạng mục cấp nước.
Ở trong cái phần mà thi công được.
Trong vỉa hè là mình sẽ còn.
Khoảng 2 tuần nữa để mình sẽ hoàn thành cái khu vực này.
Tiếp tục sau đó là.
Bên này sẽ chuẩn bị.
Triển khai là.
Đào ở phía ngoài đường.
Công tác thi công.
Ở hiện trường di dời các công trình hạ tầng kỹ thuật.
Bị ảnh hưởng bởi dự án Metro số 2.
Bao gồm các công trình thoát nước.
Cấp nước, công trình điện, viễn thông.
Đang được thực hiện triển khai đồng loạt.
Tại nhiều nhà ga.
Đa số các công trình hạ tầng kỹ thuật.
Nằm ngầm dưới mặt đất.
Nên rất khó khăn.
trong quá trình thi công của các công trình hạ tầng kỹ thuật
Đặc biệt ở những vị trí.
Giao chéo, giao cắt nhiều hạng mục hạ tầng với nhau.
Điều này đòi hỏi.
Phải chuẩn bị giải pháp kỹ thuật cao.
Mô hình đang được chủ đầu tư áp dụng.
Là mô hình công nghệ BIM.
Giúp chủ đầu tư phát hiện xung đột.
Giữa các hạng mục hạ tầng kỹ thuật.
Từ rất sớm trong quá trình thiết kế.
Và kịp thời đề xuất các biện pháp thi công.
Phù hợp để nhanh tiến độ thực hiện.
Mô hình được tiếp tục áp dụng.
Trong giai đoạn quản lý thi công.
Các công trình này.
Nghiệm thu và đến khi bàn giao công trình.
Đưa vào sử dụng.
Thì hiện nay thì chúng tôi đang thi công.
Tại 5 vị trí trên toàn tuyến.
Bắt đầu thi công từ.
Ngày 22 tháng 3.
Đối với ga vị trí đang đứng đây.
Là nhà ga S10 Phạm Văn Bạch.
Đang tập trung thi công.
Hạng mục thoát nước.
Đến nay thì cái tiến độ ở phía bên phải.
Nhà ga thì đối với hạng mục thoát nước.
Đã đạt được khoảng 76.
Khối lượng. Còn hạng mục cấp nước.
Thì đã đạt được khoảng 46.
Khối lượng. Đấy thì tại.
Vị trí này.
Dự kiến từ nay đến.
Cuối tháng 4, cuối tháng 5.
Sẽ hoàn tất thi công ở khu vực.
Và sau đó thì chúng tôi sẽ.
Triển khai thi công.
Phía giao lộ Phạm Văn Bạch.
Đến tiến về phía ga Tân Bình.
Đó là cái đoạn mà chúng ta.
Phải thi công ở lòng đường cái làn xe máy.
Sẽ tiếp tục thi công từ.
Cuối tháng 5.
Sẽ hoàn thành cái việc thi công.
Di dời cái hạ cắt tất cả.
Công trình hạ tầng kỹ thuật.
Tại cái vị trí nhà ga S10 này.
Kiểm tra trực tiếp.
Tại 5 vị trí thi công.
Di dời hạ tầng kỹ thuật.
Gồm hệ thống kênh thoát nước.
Công trình điện, viễn thông.
Chủ đầu tư dự án đánh giá khối lượng công việc.
Đến nay là bảo đảm.
Tuy nhiên khó khăn sắp tới.
Sẽ lớn hơn việc thi công.
Dời ra bên ngoài mặt đường.
Có mật độ lưu lượng phương tiện di chuyển đông.
Việc thi công hạ tầng kỹ thuật.
Trong đô thị chật hẹp.
Với mặt bằng đủ để bố trí các hạng mục.
Trong phạm vi 5 mét.
Bao gồm tất cả hạng mục hạ tầng kỹ thuật điện.
Cấp nước, thoát nước.
Là điều rất khó khăn.
Và tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Như mất nước, mất điện.
Phương án xử lý giao cắt.
Chúng tôi đã thể hiện trong cái.
Từ lúc mà chúng tôi thực hiện công tác thiết kế.
Thì chúng tôi đã ứng dụng cái.
Mô hình thông tin công trình BIM.
Trong công tác quản lý giao diện.
Xung đột trong cái giai đoạn thiết kế.
Và đến giai đoạn thi công.
Chúng tôi tiếp tục áp dụng BIM để quản lý thi công.
Và chúng tôi đã thiết lập cái ma trận quản lý.
Về giao cắt, xác lập.
Vị trí giao cắt trên từng vị trí nhà ga.
Và gắn với đó là từng đơn vị sở hữu.
Và gắn với từng trách nhiệm của từng nhà thầu.
Để chúng tôi quản lý công tác.
Mà xử lý giao diện.
Để tránh ảnh hưởng đến cái tiến độ.
Thì hiện nay thì đánh giá cơ bản.
Chúng tôi đang làm tốt công tác quản lý giao diện.
Với sự hỗ trợ của các đơn vị chủ sở hữu.
Như là công ty lưới điện Cao Thế.
Điện lực Sài Gòn Tân Bình.
Cũng như là Tổng ty cấp nước Sài Gòn Sawaco.
Và các đơn vị thành viên.
Đang phối hợp tốt với chúng tôi về công tác này.
Theo chủ đầu tư tuyến metro số 2,
Hai vị trí di dời hạ tầng kỹ thuật.
Sẽ được hoàn tất từ nay đến cuối năm.
Làm tiền đề bàn giao toàn bộ.
Mặt bằng sạch cho nhà thầu chính.
vào quý 2 năm 2025.
Tuyến metro số 2 Bến Thành Tham Lương.
Có 9 nhà ga ngầm.
Nên công tác di dời hạ tầng kỹ thuật.
Được đánh giá là phức tạp.
Dự án có tổng chiều dài khoảng 11,3 km.
Đi qua địa bàn 6 quận 1.
Tân Bình và Tân Phú.
Toàn tuyến có 11 nhà ga.
Trong đó, trên địa bàn quận 3 có 4 nhà ga.
Gồm S2, Tao Đàn.
S3 Dân chủ.
S4 Hòa Hưng và S5 Lê Thị Triền.
Tuyến metro số 2.
Mở giai đoạn phát triển không gian ngầm.
Của thành phố Hồ Chí Minh.
Trên cơ sở các nhà ga ngầm dọc tuyến.
Đây cũng là công trình đầu tiên.
Của thành phố ứng dụng mô hình BIM.
Và cũng là dự án áp dụng.
Cách làm mới khi giải phóng mặt bằng.
Hạ tầng kỹ thuật sạch 100%.
Trước khi thi công các dự án chính.
Sau giải phóng mặt bằng và thi công di dời hạ tầng.
Khâu trọng tâm tiếp theo.
Là công tác tuyển chọn tư vấn chung.
Sau khi tuyển chọn, tư vấn chung.
Sẽ vào rà soát thiết kế.
Cũng như xây dựng hồ sơ mời thầu.
Để nhà thầu chính thi công đường hầm.
Và các nhà ga của Metro số 2.
trong năm hai nghìn hai mươi năm